Từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 8, tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, thành phố Hồ Chí Minh diễn ra sự kiện Festival Múa rối Việt Nam lần thứ nhất.
Với chủ đề Giấc mơ xanh, sự kiện nhằm đưa loại hình nghệ thuật múa rối đến gần hơn với công chúng.
Liên hoan Múa rối Việt Nam lần này có sự tham gia của Nhà hát Múa rối Việt Nam, Nhà hát Múa rối Phương Nam.
Nhà hát Múa rối Hải Phòng, Nhà hát Nghệ thuật Cánh Diều, Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Đồng Nai.
Dưới sự chỉ đạo nghệ thuật và tổng đạo diễn là Thứ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Nghệ sĩ nhân dân Vương Duy Biên. Liên hoan có một sân khấu chính và 5 sân khấu phụ được dựng trên phố đi bộ.
Chương trình là tổng hòa của các loại hình của múa rối như rối cạn, rối nước, rối dây, rối que.
Cũng như kết hợp múa rối cùng loại hình nghệ thuật khác tạo sự hấp dẫn cho khán giả.
Điều đặc biệt, ban tổ chức đã mời 1.500 em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn tại các mái ấm, nhà mở.
Khu nuôi dạy trẻ em cơ nhở trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh trở thành khán giả của chương trình.
Và trao 400 triệu đồng để hỗ trợ xây dựng, sửa chữa 10 căn nhà cho những trường hợp đặc biệt cần được giúp đỡ.
Thông qua festival lần này, ban tổ chức mong muốn sẽ giúp giới thiệu và đưa loại hình nghệ thuật múa rối.
Đến gần hơn với công chúng phương Nam và du khách quốc tế, đồng thời góp phần vào hoạt động bảo tồn.
Phát huy giá trị văn hóa của loại hình nghệ thuật truyền thống độc đáo này.